Cùng lúc này hai trinh sát và điều tra viên khác đi xe máy dọc quốc lộ 2A.
Cách nhà nghỉ Nghĩa Kiều chừng 2 km.
Tại đây họ dò hỏi thông tin và được người bán nước cung cấp một thông tin vô cùng quan trọng. So sánh đường vân ở hiện trường với đường vân của nạn nhân và của đối tượng chim mồi, có nhận định đánh giá gì chưa em?
Điểm rất rõ nét này. Có một đoạn vân và có nhiều điểm vân tách nhánh. Chị có thấy mấy thanh niên nó đi đến đây nó bắt taxi nó chạy theo hướng nào? Phúc Yên này á? Ngoài kết quả giám định tử thi và giám định ADN.
Phòng kỹ thuật hình sự PC54 Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã có những thông tin ban đầu.
Về kết quả giám định dấu vết đường vân, nhất là vân tay.
Giám định số và điện tử khi khôi phục lại tin nhắn.
Cuộc gọi và các số liên lạc trong danh bạ đã bị xóa từ điện thoại của nạn nhân.